Chuyển sang phần tin thế giới, Nhà Trắng thông báo Tổng thống Mỹ Joe Biden dự kiến sẽ hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Mỹ trong tháng này.
Theo kế hoạch, Chủ tịch Trung Quốc có thể tham dự hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC tại San Francisco từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 11, theo lời mời của Tổng thống Biden.
Phát biểu tại cuộc họp báo, thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre khẳng định, chính sách của Mỹ đối với Trung Quốc không thay đổi.
Bà từ chối cung cấp thông tin chi tiết về chương trình nghị sự của Tổng thống Biden, song cho rằng cuộc hội đàm giữa ông Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình có thể khó khăn. And on campuses across the
Cuộc gặp thượng đỉnh diễn ra sau những cuộc thảo luận của giới chức Mỹ.
Cùng ngày, tờ Wall Street Journal đưa tin Trung Quốc và Mỹ sẽ thảo luận việc kiểm soát và không phổ biến vũ khí hạt nhân vào tuần tới.
Nếu diễn ra, đây sẽ là cuộc đàm phán về kiểm soát vũ khí hạt nhân đầu tiên giữa hai nước kể từ thời chính quyền cựu Tổng thống Barack Obama.
Bộ Ngoại giao Mỹ và Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington chưa bình luận về thời điểm và hình thức cuộc thảo luận nói trên.